Cân treo sợi tóc như vậy. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi đến cuối video và xin hẹn gặp lại trong những tin tức lần sau.